Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh tối ngày 25 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Do mâu thuẫn trong lúc đổ xăng tại cửa hàng xăng dầu.
Một tài xế xe bồn ở Bình Định đã dùng dao bấm đâm tử vong tài xế xe tải.
Cụ thể vào khoảng 5 rưỡi chiều qua, Trương Việt Cường ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Điều khiển xe bồn vào cửa hàng xăng dầu Phương Linh tại khu vực 5 phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Thời điểm này, anh Trần Văn Dũng trú tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Cũng điều khiển ô tô tải vào cửa hàng xăng dầu này để đổ xăng.
Trong lúc đổ xăng, Cường và anh Dũng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Cường đã rút dao bấm đâm trúng ngực anh Dũng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng nạn nhân đã tử vong.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đã bắt khẩn cấp đối với Trương Việt Cường để điều tra làm rõ vụ án.
Công an thành phố Cần Thơ vừa phát hiện ba đối tượng có hành vi mua bán sử dụng súng bắn đạn hơi trì.
Thu giữ được 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Lâm Lâm Vũ, sinh năm 1997, trú tại xã Trường Xuân, huyện Thới Lai.
Tăng vật thu giữ là 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà.
Phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng và Phòng phòng chống tội phạm vi phạm thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 2.
Đã phát hiện Lê Phước Quang Vũ trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà đang tàng trữ nhiều gói ma túy.
Cụ thể, khi Vũ điều khiển xe taxi 43A 37628 dừng trước số nhà 35 Lý Thánh Tông, phường An Hải Bắc.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong xe có 4 gói ma túy ketamin và một gói thuốc lắc.
Qua làm việc, Vũ khai nhận số ma túy trên mới mua của một đối tượng không rõ lai lịch để về bán lại kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Tấn Quang, trú tại phường Xuân Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, công an thị xã Sông Cầu bắt quả tang Quang có hành vi nhận 3 triệu đồng là tiền lãi cho vay.
Từ một người dân ở phường Xuân Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại phường Xuân Thành, lực lượng công an thu giữ hơn 116 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều cuốn sổ ghi nội dung cho vay, hai bằng tốt nghiệp của người vay và một số trang sức bằng kim loại màu vàng.
Qua điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm.
Gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ Luật Dân sự.
Một vụ vận chuyển thuốc lá lậu tại khu vực nội đồng thuộc ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bị lực lượng biên phòng Đồng Tháp mật phục bắt quả tang.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, tổ công tác phát hiện xuồng máy chạy với tốc độ cao.
Theo kênh Tứ Thường từ biên giới vào nội địa có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xuồng máy vận chuyển 18 túi ni lông, bên trong có chứa 4.500 gói thuốc lá ngoại các loại.
Tại cơ quan điều tra, Võ Hoàng Giang, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá này.
Từ một người phụ nữ không rõ lai lịch với giá 150.000 đồng. Đó là thông tin cuối cùng trong bản.